Một cháu bé 14 tuổi mắc bệnh tự kỷ, tự ý đi ra khỏi nhà, không may bị mắc kẹt trong khe tường nhỏ giữa hai ngôi nhà có khoảng cách chỉ rộng khoảng 20 cm.
Rất may là cháu bé đã được công an quận Bắc Từ Liêm, công an thành phố Hà Nội phát hiện và giải cứu kịp thời.
Ngày 19 tháng 7, gia đình ông Chu Ngọc Thảo, trú tại số 41 ngõ 599 Phạm Văn Đồng, phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm.
Có trình báo về việc cháu nội là Chu Nguyễn Việt Tiến, sinh năm 2007, tự ý đi ra khỏi nhà nhưng không thấy trở về.
Sau hơn một ngày tiến hành rà soát tìm kiếm, Công an phường Cổ Nhuế 1 và gia đình đã tìm thấy cháu bị mắc kẹt trong khe tường giữa nhà số 43 và số 45, ngõ 581 đường Phạm Văn Đồng.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bắc Từ Liêm và đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2 công an thành phố.
Đã huy động lực lượng phương tiện để giải cứu.

Ngoài ra chia làm hai mũi tấn công tiếp để đục hai bức tường bên cạnh.
Một là để nếu như thời gian cứu chữa lâu dài còn có biện pháp để duy trì cho cháu để ăn uống, vì một ngày rồi cháu chưa được ăn uống cái gì cả.
Tuy nhiên, nhận định tình hình là khả năng giải quyết nhanh được về tường, độ dày tường cũng như kết cấu.
Cho nên anh em tập trung vào một mũi chính để đục.
sau hơn một ngày mắc tường công an tp đã quy động lực lượng phương tiện để giải cứu cháu ra khỏi khe tường
Một ngày mắc kẹt, sức khỏe của cháu bé có diễn biến xấu đi, lực lượng chức năng vừa triển khai việc cứu nạn, vừa phải trấn an tinh thần cho cháu.
Tuy nhiên, để có thể đưa cháu ra khỏi hiện trường, lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn do không gian chật hẹp, cấu kiện xây dựng của tòa nhà tạm bợ.
Nếu không cẩn trọng, rất dễ xảy ra sập đổ hoặc gạch đá rơi vào người nạn nhân.

trong thời gian mắc kẹt sức khỏe của cháu bé có diễn biến xấu đi lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn do không gian chật hẹp cấu kiện xây dựng của tòa nhà tạm bợ
Cũng như là cũng phải động viên cháu để mà giải cứu cháu.
Không thể nói gì hơn được nữa rồi. Xin cảm ơn tất cả.
Và tất cả đều nhiệt tình cố gắng từ trên lãnh đạo thành phố.
Đến coi như phường, đến bà con làng xóm.
Là tất cả nhiệt tình coi như là giúp đỡ gia đình nhà mình.
Với sự cẩn trọng và phương án cứu nạn hợp lý.
Lực lượng công an đã giải cứu cháu bé thành công sau 30 phút có mặt tại hiện trường.
Hiện tình trạng của cháu bé đã hồi phục và ổn định.
Đây chính là món quà lớn nhất đối với các cán bộ chiến sĩ đã tham gia thực hiện nhiệm vụ.